Sau đó Phan Quốc Việt đề nghị Nguyễn Văn Trịnh, Nguyễn Thanh Long can thiệp tác động chỉ đạo để công ty Việt Á được Bộ Y tế cấp số đăng ký lưu hành tạm thời, đăng ký lưu hành chính thức bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19.
Khi Việt Á sản xuất thương mại bán 200.000 bộ xét nghiệm cho Bộ Y tế, Việt đã nâng khống cơ cấu đơn giá nhưng vẫn được Bộ Y tế hiệp thương, xác định giá là 470.000 đồng một bộ, không có căn cứ.
Cáo trạng nêu rõ, trong quá trình thực hiện hành vi vi phạm, Phan Quốc Việt đã đưa hối lộ Nguyễn Thanh Long 2,25 triệu đô la Mỹ, Nguyễn Huỳnh, thư ký của bị cáo Nguyễn Thanh Long 4 tỷ đồng, Nguyễn Minh Tuấn, cựu vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế Bộ Y tế 300.000 đô la Mỹ, Trịnh Thanh Hùng 350.000 đô la Mỹ, Nguyễn Nam Liên, cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế 100.000 đô la Mỹ. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong vòng 20 ngày.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành thông báo về việc truy tố các bị can trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan.
Trước đó, ngày 13 tháng 12, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố 86 bị can về các tội tham ô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.

Nguyễn Lâm Anh Vũ, nguyên phó giám đốc chi nhánh Bến Thành, Ngân hàng SCB.
Để đảm bảo giải quyết vụ án theo quy định của pháp luật, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kêu gọi 5 bị can này đến cơ quan công an hoặc Viện Kiểm sát Nhân dân nơi gần nhất đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước và thực hiện quyền tự bào chữa theo quy định.
Nếu các bị can này tiếp tục bỏ trốn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao coi đó là từ bỏ quyền tự bào chữa và bị truy tố xét xử vắng mặt theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ 3 đối tượng và thu giữ hơn 10 kg ma túy tổng hợp các loại.
Đó là Nguyễn Minh Tú, Trần Thanh Bình và Đinh Trần Ngọc Phi cùng sinh năm 2005 và chú tỉnh Quảng Bình.
Cùng thời điểm thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành khám xét khẩn cấp đối với 7 địa điểm liên quan, thu giữ vật chứng là gần 16.600 viên ma túy và hai gói bột ma túy tổng hợp loại thuốc lắc, gần 11.200 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến, 98 gói ma túy tổng hợp loại nước vui, 34 gói ma túy tổng hợp loại ketamin cùng nhiều tăng vật khác.
Cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, chú trọng kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông như vi phạm quy định về tốc độ, vi phạm nồng độ cồn, ma túy, đi không đúng phần đường, làn đường, không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô, xe gắn máy.